Mặc dù đã có biển cấm xe tải từ 5 tấn trở lên, nhưng những ngày qua các loại xe tải, xe ben hàng chục tấn.
Vẫn ngang nhiên lưu thông vào tuyến đường Đinh Quang Ân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Điều này không chỉ gây mất an toàn giao thông, hư hỏng đường mà còn ảnh hưởng đến môi trường, phát sinh bụi từ các phương tiện này.
Mặc dù ở hai đầu vào đường Đinh Quang Ân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đều đã được ngành chức năng gắn biển cấm xe tải từ 5 tấn trở lên từ nhiều tháng qua.
Thế nhưng, theo ghi nhận, rất nhiều xe ben, xe tải hàng chục tấn vẫn cố tình lưu thông vào tuyến đường.
Điều này vừa gây ra tình trạng mất an toàn giao thông và ô nhiễm môi trường trong khu dân cư. Trong giai đoạn vừa qua, trong mấy tháng nay thì đường đã có bằng cấm 5 tấn. Tất cả các xe từ cả mỏ đá đâu tất cả thì dân trong thời gian vừa xe chạy quá trời luôn, xe ben chạy quá tải thì chạy không có coi dân cái gì mà không có pháp luật cái gì cả, đã bảo có bằng cấm thì đúng ra không được đi. Thì dân quá bức xúc thì.
Hôm nay dân là làm bằng rôn này để cấm tất cả loại xe ben chở chuyên dùng, chở đất đá không lưu thông trên đường dân sinh Đinh Quang Ân này nữa.
Trước thực trạng này, lực lượng thanh tra giao thông và cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa đã bố trí một chốt trực đầu đường Đinh Quang Ân để xử lý các phương tiện xe tải, xe ben trên 5 tấn lưu thông vào tuyến đường này.
Tuy nhiên, khó khăn hiện nay là từ ngày Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa đường chuyên dùng vào hoạt động.
Tuyến đường Đinh Quang Ân đã cấm xe 5 tấn trở lên.
Nhưng hiện vẫn còn một số doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hai bên tuyến đường này nên buộc các xe vẫn phải ra vào để vận chuyển hàng hóa.
Trên tuyến đường đó thì có một số doanh nghiệp người ta cũng đang hoạt động trong đó.
Thì biện pháp thì chúng tôi cũng phối hợp để tuyên truyền, hướng dẫn cho những cái doanh nghiệp.
Và những hộ dân có xe hoạt động trong đó.
Thì hướng dẫn để người ta làm thủ tục rồi xác minh ở địa phương.
Rồi đem tới cơ quan thẩm quyền.
Cuối cùng thì đề nghị phòng cảnh sát giao thông để cấp những cái giấy phép ra vào các cái doanh nghiệp.
Theo đại diện thanh tra giao thông tỉnh Đồng Nai.
Trong thời gian tới, đối với các trường hợp xe ben, xe tải trên 5 tấn.
Không có giấy phép lưu thông vào tuyến đường Đinh Quang Ân.
Sẽ kiên quyết xử phạt để chấn chỉnh tình hình.
Qua đó chấm dứt tình trạng các loại xe.
Này gây mất an toàn giao thông.
Và ô nhiễm môi trường đối với người dân sống hai bên tuyến đường này.